Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 30 tháng 12, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Phiên bản không có Mỹ của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP chính thức có hiệu lực.
Tạo ra một khu vực thương mại tự do chiếm khoảng 1/10 nền kinh tế thế giới.
Một quốc gia thành viên CPTPP hy vọng hiệp định này sẽ giúp đối đầu với chủ nghĩa bảo hộ.
Trong bối cảnh Trung Quốc và Mỹ đang vướng vào một cuộc chiến thương mại.
CPTPP sẽ giúp cắt giảm các khoản thuế dành cho sản phẩm nông nghiệp và công nghiệp.
Nới lỏng các quy định về đầu tư và tăng cường bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Australia, Canada, Nhật Bản, Mexico, New Zealand và Singapore là 6 quốc gia đầu tiên thông qua CPTPP.
Để tạo điều kiện cho thỏa thuận này đi vào hiệu lực.
Hiệp định cũng sẽ có hiệu lực tại Việt Nam từ tháng 1 năm 2019.
Đàm phán TPP bắt đầu vào năm 2010 và các thành viên hiện nay cộng với Mỹ đã ký một thỏa thuận vào năm 2016.
Thế nhưng Mỹ đã rút khỏi thỏa thuận vào tháng 1 năm 2017.
Các quốc gia còn lại bao gồm Brunei, Chile, Malaysia và Peru đã ngăn TPP sụp đổ và ký CPTPP phiên bản sửa đổi.
Sau khi đình chỉ một số điều khoản trong thỏa thuận ban đầu.
Việc mở rộng thành viên sẽ là thách thức tiếp theo đối với CPTPP.